Trực tiếp làm và tiến tới sẽ là một đợt sửa chữa nữa. Bây giờ cái công nghệ này thì không phải tức là phụ thuộc vào chuyên gia Nga mà sẽ đấu thầu rộng rãi. Bây giờ là Đức, Mỹ, Nhật đều có thể là làm được cái công nghệ này. Tại buổi kiểm tra hiện trường, người đứng đầu Bộ Giao thông Vận tải cho rằng để dự án sửa chữa mặt cầu Thăng Long, giai đoạn tiếp theo sẽ được thực hiện đồng bộ, khắc phục hư hỏng lớp phủ mặt cầu, đảm bảo độ ổn định lâu dài.
Chúng tôi sẽ cố gắng là chọn một cái phương án tốt nhất, có thể là kéo dài 5, 7 năm, 10 năm, càng kéo dài càng tốt. Dĩ nhiên kéo dài thì chi phí nó lớn. Thì tuy nhiên việc này chúng tôi sẽ cố gắng tối đa để sửa chữa toàn diện cái mặt cầu Thăng Long.
Theo các chuyên gia, việc sửa chữa mặt cầu Thăng Long.
Liên tiếp gặp thất bại là do công nghệ, kỹ thuật áp dụng chưa đúng, chưa chuẩn. Bởi thời gian qua, do ngành giao thông dùng các loại nhựa khác nhau để vá mặt cầu, dẫn tới độ kết dính kém với khung cầu làm bằng thép.
Duy tu bảo dưỡng năm nào cũng được các cơ quan tiến hành, ít cũng phải bỏ ra hơn 1 tỷ đồng, còn những đợt sửa chữa lớn lên đến cả chục tỷ đồng. Và đợt tới, Bộ Giao thông Vận tải tiếp tục đề ra các phương án sửa chữa lâu dài.
Tuy nhiên, nếu không tìm ra phương án tối ưu để sửa chữa thì hàng tỷ đồng ngân sách bỏ ra sẽ là khoản lãng phí không nhỏ.
Thưa quý vị, cũng vào ngày hôm qua tại thành phố Hà Nội và Nam Định đã xảy ra hai vụ hỏa hoạn. Đáng chú ý là nguyên nhân đều do chập điện, tiếp tục cảnh báo người dân và các cơ sở kinh doanh tiếp tục lưu ý công tác phòng chống cháy nổ, nhất là trong tình hình thời tiết nắng nóng như hiện nay.
Vào khoảng 17 giờ 55 phút chiều ngày hôm qua 18 tháng 8, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại cơ sở Food Massage 4 tầng trên phố Trần Khát Chân, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, khiến hàng chục nhân viên và khách bỏ chạy.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, 5 xe chữa cháy đã được huy động. Sau hơn 30 phút, đám cháy đã được dập tắt. Nguyên nhân ban đầu của vụ cháy được xác định là do chập điện.
Một cụ ông 80 tuổi bị kẹt trong đám cháy đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Nam Định giải cứu kịp thời. Vụ việc xảy ra tại khu tập thể tỉnh ủy, ngõ 97 Hàn Thuyên, thành phố Nam Định vào trưa ngày 18 tháng 8.
Nguyên nhân vụ cháy ban đầu được xác định là do chập điện cục nóng điều hòa ở cầu thang. Khu tập thể được xây dựng đã lâu, kết cấu 2 tầng, chỉ có một cầu thang làm lối đi duy nhất. Khu vực chiếu nghỉ có đệm mút nên khi hỏa hoạn bén lửa và nhanh chóng gây ra nhiều khói khí độc.
Nạn nhân là cụ Vũ Ngọc Huyên, 80 tuổi, sống trong căn nhà số 17, ngay sát cầu thang nơi bùng phát đám cháy. Qua công tác trinh sát, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã khẩn trương di chuyển cụ ra khỏi khu vực nguy hiểm.
nạn nhân là cụ vũ ngọc huyên tám mươi tuổi sống trong căn nhà số mười bảy ngay sát cầu thang nơi bùng phát đám cháy qua công tác trinh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã khẩn trương di chuyển cụ ra khỏi khu vực nguy hiểm

Phát trở lại. Thưa quý vị, không chỉ nhãn Hưng Yên mất mùa do thời tiết mà cây trồng ở tỉnh Đắk Lắk cũng ở trong tình trạng tương tự. Trong khi nhiều địa phương của tỉnh Đắk Lắk đang phải hứng chịu mưa lũ, thì tại huyện M'Đrắk của tỉnh này, hồ đập cạn lại khô, cây trồng héo úa.
Của ngành chức năng huyện Mơ Đrắc, tỉnh Đắk Lắk, toàn huyện hiện có 63 công trình thủy lợi.
Phục vụ cho khoảng 70% diện tích cây trồng trên địa bàn.
Tuy nhiên trong năm nay, do lượng mưa ít, thời tiết khô hanh khiến mực nước.
Tại các công trình thủy lợi trên địa bàn huyện giảm mạnh.
Một số công trình mực nước thấp hơn ngưỡng tràn từ 0,1 đến 2,2 mét.
Đáng lo ngại là hầu hết các công trình xây dựng đã lâu dẫn đến tình trạng bồi lắng.
Nên lượng nước chứa không đảm bảo.
Mặt khác, dòng chảy trên các sông suối thời gian qua thiếu hụt trầm trọng. Thưa quý vị, Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra một vụ nhà dân bị tạt sơn mắm tôm khiến các thành viên hoang mang và lo sợ. Theo hình ảnh camera an ninh ghi lại, khoảng gần 23 giờ ngày 17 tháng 8, hai người đàn ông bịt
Mặt điều khiển xe máy tới trước nhà số 38 đường 79, phường Tân Quy, quận 7 thì dừng xe và ném sơn mắm tôm vào nhà.
Nhiều vật dụng trong nhà bị dính sơn mắm tôm.
Tiếp nhận trình báo vào ngày 18 tháng 8, các đơn vị công an quận 7 và công an phường Tân Quy.
Đã đến ghi nhận vụ việc, trích xuất camera để truy tìm đối tượng.
Trước đó, liên quan tới việc khủng bố bằng sơ và mắm tôm tại quán phở Hòa trong tháng 7.
Tại quận 3 gây bức xúc trong dư luận.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tp hcm báo cáo vụ việc trước ngày 20 tháng 8 năm 2020.
Khẳng định sẽ bàn giao mặt bằng cho chủ đầu tư muộn nhất vào ngày 30 tháng 6.
Nhưng đến nay thì công tác giải phóng mặt bằng cho dự án chống ngập 10.000 tỷ đồng vẫn chưa thể hoàn thành.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm vừa có văn bản chỉ đạo giải quyết dứt điểm công tác giải phóng mặt bằng.
Của dự án giải quyết ngập do triều khu vực tp hcm có xét đến yếu tố biến đổi khí hậu giai đoạn 1.
Theo đó, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Võ Văn Hoan giao Sở Tài nguyên Môi trường.
Sở Tài chính, Sở Xây dựng, Hội đồng thẩm định giá đất thành phố, Ủy ban nhân dân quận.
4, quận 7, quận 8, huyện Nhà Bè, Bình Chánh và công ty trách nhiệm hữu hạn Trung Nam BT.
Chủ đầu tư phải khẩn trương thực hiện các nội dung đề xuất của Ban chỉ đạo bồi thường hỗ trợ tái định cư thành phố.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân quận 8, huyện Bình Chánh được yêu cầu khẩn trương tiếp xúc các hộ dân còn lại.
Tại khu vực dự án, hỗ trợ tạo điều kiện thuận lợi cho các hộ dân di dời.
Tạo sự đồng thuận để người dân bàn giao mặt bằng cho nhà đầu tư triển khai dự án theo đúng tiến độ.
Nếu có khó khăn vướng mắt vượt thẩm quyền, kịp thời báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét chỉ đạo giải quyết kịp thời.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng đề nghị huyện Nhà Bè nhanh chóng rà soát, báo cáo các khó khăn vướng mắc.
Liên quan công tác bồi thường giải phóng mặt bằng dự án, tham mưu đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố ngay trong tháng 8.
Ngày 18 tháng 8 vừa qua, Bệnh viện Quân y Bộ Quốc phòng đề cử tổ cấp cứu đường không của bệnh viện bay xuyên đêm.
Để đón một chiến sĩ đang công tác tại đảo Sơn Ca thuộc quần đảo Trường Sa bị đa chấn thương để về đất liền điều trị.
Bệnh nhân được đưa vào bệnh xá của đảo Sơn Ca trong tình trạng hôn mê với vết thương hở vùng gáy hình V.
Sau đó được y bác sĩ tiến hành hội chẩn và quyết định chuyển bệnh nhân về bệnh viện Quân y 175 để điều trị.
Nhận được lệnh, tổ cấp cứu hàng không Bệnh viện Quân y 175 đã đón bệnh nhân về đất liền lúc 10 giờ 15 phút.
Trong quá trình bay, bệnh nhân bị tắc đờm giải nhiều, tổ cấp cứu đã tiến hành thay ống nội khí quản để đảm bảo an toàn tính mạng cho bệnh nhân.
Tại Bệnh viện Quân y 175, các bác sĩ đã tiến hành chụp CT sọ não, CT cột sống cổ, kiểm tra các tổn thương liên quan, sau đó được chuyển về khoa hồi sức tích cực theo dõi và điều trị.
Sau vài tuần của mùa mưa thì tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu mỗi ngày có từ 350 đến 450 người mắc sốt xuất huyết mới.
Dịch bùng phát mạnh nhưng lực lượng phòng chống dịch mỏng, ý thức phòng dịch của người dân lại chưa cao, càng khiến cho dịch sốt xuất huyết tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang diễn tiến khó lường.
Khoảng hơn một tháng nay, cứ từ 5 giờ chiều đến nửa đêm, những chiếc bình phun xịt mũi như thế này lại phải hoạt động hết công suất.
Thế nhưng việc kiểm soát dịch sốt xuất huyết vẫn không khả quan. Chỉ trong khoảng thời gian ngắn, số ổ dịch tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tăng theo cấp số nhân.